Đồng chí Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến kiểm tra động viên cán bộ chiến sĩ lực lượng công an làm nhiệm vụ bảo đảm an toàn trật tự tại khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Tại Trung tâm Thông tin Chỉ huy của Công an tỉnh Phú Thọ, đặt tại di tích lịch sử Đền Hùng, Thượng tướng Lê Quý Vương đã nghe Đại tá Đỗ Văn Hoành, Giám đốc Công an tỉnh Phú Thọ báo cáo công tác triển khai các phương án bảo đảm an ninh trật tự.
An toàn giao thông và phòng cháy chữa cháy tại khu di tích lịch sử Đền Hùng và những địa điểm diễn ra các hoạt động văn hóa, lễ hội trên địa bàn thành phố Việt Trì và các huyện Phù Ninh, Lâm Thao.
Từ khi triển khai lực lượng đến nay, do chủ động làm tốt công tác nắm tình hình và triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, nên an ninh trật tự trong khu di tích lịch sử Đền Hùng và trên địa bàn tỉnh Phú Thọ luôn được bảo đảm.